Mới đây, Bệnh viện Việt Đức thông tin về các bệnh đặc biệt.
Các bác sĩ đã phải trải qua cuộc phẫu thuật kéo dài 8 giờ đồng hồ để cứu được thị lực.
Cứu được tính mạng cho nữ bệnh nhân trẻ.
Tiến sĩ bác sĩ Dương Đức Hùng, giám đốc bệnh viện Việt Đức đánh giá.
Đây là một trong những ca bệnh nặng và khó điều trị bệnh lý phình động mạch cảnh.
Bệnh nhân đã đi qua 7 cơ sở y tế, phải đối mặt với nguy cơ vỡ khối phòng bất cứ lúc nào.
Bệnh nhân là chị LTHP, 41 tuổi ở Quảng Bình.
Trước đó 6 tháng, chị P bỗng cảm thấy giảm thị lực mắt trái, đi khám được kê thuốc uống, nhỏ mắt nhưng không đỡ.
Sau khi vào Huế thăm khám, chị được chẩn đoán phình mạch khổng lồ tại mạch cảnh trong.
Được đặt stent, thị lực có cải thiện nhưng vẫn nhìn mờ.
Sau đó gần 2 tháng, chị P tiếp tục mờ mắt phải, đau đầu dữ dội.
Sau khi thăm khám tại nhiều cơ sở y tế, người bệnh được điều trị nội khoa trong khoảng 3 tháng.
Nhưng chưa có tiến triển, hai mắt dần mất thị lực.
Khi đến bệnh viện Việt Đức thăm khám, các bác sĩ phát hiện bệnh nhân có khối phòng khổng lồ dọa vỡ.
Chèn thị giác khiến hai mắt gần như bị mù.
Kích thước khối phòng lên tới 22 x 25 mm, có thể vỡ bất cứ lúc nào.
Nếu khối phỏng vỡ không chỉ không thể cứu được thị lực của bệnh nhân mà còn có thể đe dọa tính mạng, di chứng não.
Phó sư tiến sĩ Ngô Mạnh Hùng, Phó Giám đốc Trung tâm Phẫu thuật Thần kinh, Bệnh viện Việt Đức thông tin.
Sau khi hội trần, xác định cần phải can thiệp phẫu thuật cấp cứu khẩn cấp.
Các chuyên gia phẫu thuật thần kinh đã tiến hành ca phẫu thuật.
Bác sĩ Ngô Mạnh Hùng cho biết, để can thiệp khối phòng động mạch kích thước lớn.
Các bác sĩ đã phải khóa hai đầu trước khối phòng, đồng thời bắc cầu động mạch khác để tưới máu cho não.
Để không có nguy cơ bị thiếu máu não trong quá trình can thiệp.
Sau khi cắt bỏ khối phòng, các bác sĩ tiến hành nối động mạch.
Sau 8 tiếng phẫu thuật, ca mổ đã thành công.
Hiện sau 2 tuần phẫu thuật, bệnh nhân ổn định, có thể tự đi lại, thị lực đã hồi phục tốt.
Theo các bác sĩ, phình mạch máu não hay còn gọi là phình động mạch não là một khối phòng giống như quả bóng ở động mạch não.
Nó thường phát triển ở các điểm phân nhánh của động mạch và gây ra rất nhiều áp lực liên tục lên lưu lượng máu.
Chúng thường to ra và có thể trở nên yếu đi khi lớn lên, giống như một quả bóng bay yếu đi và nó căng ra.
Khi phình mạch máu não phát triển, nó sẽ gây ra áp lực lên các cấu trúc gần đó và cuối cùng có thể bị vỡ.
Phình mạch máu não sẽ bị vỡ, giải phóng máu vào khoang dưới nhện xung quanh não.
Chảy máu dưới nhện là một trong những đột quỵ đe dọa tới tính mạng.
Hầu hết phình mạch máu não phát triển sau tuổi 40.
Đây là tình trạng tương đối phổ biến, ảnh hưởng đến khoảng 3% dân số.
Khoảng 1 trên 100.000 người bị phình mạch máu não xuất hiện bị xuất huyết não.
Nếu đột quỵ xuất huyết xảy ra, nguy cơ tử vong là khoảng 40.
Những dấu hiệu và triệu chứng của phình mạch máu não bao gồm.
Có thể không có triệu chứng nào cho đến khi phình mạch máu não vỡ ra.
Các triệu chứng có thể xảy ra khi phình mạch máu não đè lên một cấu trúc trong não.
Đối với phình mạch máu não bị vỡ, các triệu chứng xuất huyết dưới nhện có thể xuất hiện bao gồm.
Đau đầu dữ dội, đau phía trên hoặc phía sau hốc mắt, buồn nôn và nôn vọt, mờ mắt hoặc nhìn đôi.
Nhạy cảm với ánh sáng, co giật, mất ý thức, lú lẫn, tê tay chân, yếu liệt tay chân.
Sau khi phình mạch máu não bị vỡ, nó có thể gây ra các biến chứng nghiêm trọng như sau.
Tái xuất huyết, một khi phình mạch máu não đã bị vỡ, nó có thể vỡ lại lần nữa.
Dẫn tới chảy máu nhiều hơn vào não, gây ra rất nhiều tổn thương hoặc tử vong.
Thay đổi nồng độ natri trong máu, xuất huyết não có thể bị vỡ, phá vỡ sự cân bằng natri trong máu.
Và gây phù ra các tế bào não. Điều này có thể dẫn tới những tổn thương não vĩnh viễn.
Não úng thủy xuất hiện dưới nhện gây ra não úng thủy.
Não úng thủy là một trong những tình trạng tích tụ quá nhiều dịch não tủy.
Có thể dẫn tới những tổn thương não vĩnh viễn.
Não úng thủy xuất hiện dưới nhện có thể gây ra não úng thủy.
Não úng thủy là tình trạng tích tụ quá nhiều dịch não thủy ở trong não.
Có thể dẫn tới tổn thương não vĩnh viễn.
Não tủy xảy ra thường xuyên sau khi xuất huyết dưới nhện vì máu chặn ở dòng bình thường của dịch não tủy.
Nếu không được điều trị, áp lực trong hộp sọ sẽ tăng lên, gây ra hôn mê hoặc tử vong.
Co thắt mạch máu.
Sau khi phình mạch máu não bị vỡ, các mạch máu ở trong não có thể bị co lại.
Co thắt mạch có thể gây ra đột quỵ thiếu máu cục bộ, điều này sẽ gây tổn thương và mất thêm tế bào não.
Động kinh, những cơn co giật không được điều trị hoặc dẫn tới không đáp ứng đủ sẽ có thể gây ra những tổn thương não.
Khi phình mạch máu não bị vỡ sẽ đe dọa đến tính mạng của người bệnh.
Cho nên hãy gặp bác sĩ ngay khi có những dấu hiệu bất kỳ nào của phình mạch máu não.
Đặc biệt là có những triệu chứng đau đầu đột ngột dữ dội, suy giảm nhận thức hoặc lên cơn co giật.
Nếu người thân trong gia đình bị phình mạch máu não, bạn cũng hãy liên hệ bác sĩ để được kiểm tra đánh giá xem bạn có bị mắc bệnh hay không.
Nguyên nhân dẫn tới phình mạch máu não bao gồm.
Nguyên nhân phình mạch máu não thường liên quan đến bất kỳ các bệnh hoặc tình trạng nào làm suy giảm hoặc tổn thương thành mạch máu ở trong não.
Nếu mắc các bệnh lý sau đây có thể dẫn tới phình mạch máu não.
Dị dạng động tinh mạch.
Dối loạn mô liên kết.
Bệnh thận đa năng khiến u hình thành ở thận và các cơ quan khác.
Nhóm đối tượng có nguy cơ phình mạch máu não bao gồm.
Tuổi trên 40, có tiền sử gia đình mắc phình mạch máu não.
Yếu tố làm tăng nguy cơ mắc phải phình mạch máu não bao gồm.
Các yếu tố làm tăng nguy cơ mắc phải bao gồm.
Sơ vỡ động mạch, lạm dụng rượu bia, thuốc lá, u não.
Sử dụng ma túy, chấn thương đầu, cao huyết áp, viêm động mạch.
Hầu hết mọi người đều không biết mình bị phình mạch máu não cho đến khi nó vỡ ra.
Nếu bạn có triệu chứng tiền sử gia đình hoặc có những yếu tố nguy cơ kể trên.
Bác sĩ có thể đề nghị sang lọc phình mạch máu não.
Các xét nghiệm được bác sĩ sử dụng để chẩn đoán phình mạch máu não bao gồm.
Chụp cắt lớp vi tính, đây là xét nghiệm đầu tiên mà bác sĩ sẽ yêu cầu xác định.
Xem máu đã tràn vào khoang dưới nhện hay không.
Chụp CT mạch máu não CTA, đây là phương pháp tạo ra hình ảnh sắc nét hơn.
Chi tiết hơn về lưu lượng máu ở trong não.
CTA có thể được hiển thị kích thước, vị trí, hình dạng của phình mạch máu não.
Chưa vỡ hoặc đã bị vỡ.
Chụp cộng hưởng từ Android.
Android tạo ra hình ảnh chi tiết hai chiều và ba chiều của não.
Có thể xác định được có bị xuất huyết não hay không.
Chụp mri còn tạo ra hình ảnh chi tiết của động mạch máu não.
Và có thể hiển thị kích thước, vị trí, hình dạng của phình mạch máu não.
Chọc dịch não tủy, xét nghiệm này đo nồng độ các chất dịch ở trong não tủy.
Kết quả sẽ phát hiện ra bất thương của não tủy.
Phát hiện ra bất thường cần phải xét nghiệm nồng độ máu bổ sung xác định nguyên nhân chính xác.
Điều trị phình mạch máu não phụ thuộc vào kích thước, vị trí của phình động mạch.
Nó có thể bị vỡ hay không.
Tuổi tác, sức khỏe tổng thể và bệnh lý kèm theo của người bệnh.
Cũng có thể bị ảnh hưởng đến việc điều trị.
Đối với phình mạch máu não nhỏ chưa bị vỡ.
Các bác sĩ có thể đề nghị bạn theo dõi định kỳ.
Bạn cần phải kiểm tra sức khỏe định kỳ từ 6 đến 12 tháng một lần.
Để theo dõi sự phát triển của phình mạch máu não.
Theo dõi huyết áp, cholesterol máu và các tình trạng bệnh lý khác.
Bên cạnh đó, phình mạch máu não có thể bị vỡ.
Thì cần phải điều trị khẩn cấp.
Việc điều trị sẽ bao gồm các phương pháp.
Phẫu thuật thần kinh tùy thuộc vào các yếu tố nguy cơ của một người phẫu thuật.
Có thể được chỉ định.
Bác sĩ phẫu thuật có thể thực hiện ghép hoặc cắt bỏ động mạch bị phình.
Can thiệp mạch máu, đây là một thủ tục ít xâm lấn hơn so với phẫu thuật.
và có thể an toàn hơn.
Những thói quen sinh hoạt có thể giúp bạn hạn chế tình trạng diễn tiến của phình mạch máu não bao gồm.
Về chế độ sinh hoạt, uống nhiều nước ít nhất 2 lít nước mỗi ngày.
Bỏ rượu bia, không hút thuốc lá.
Duy trì cân nặng bình thường, giảm căng thẳng.
Tập thể dục mỗi ngày, làm việc nghỉ ngơi hợp lý.
Không sử dụng các loại ma túy chất kích thích như caffeine.
Cần phải có một chế độ dinh dưỡng hợp lý.
Một số thực phẩm giúp tăng cường sức khỏe, hạn chế tối đa tổn thương tế bào não bao gồm.
Ngũ cốc nguyên hạt như hạt óc chó, yến mạch, hạt chia.
Sử dụng dầu thực vật như dầu ô liu, đậu nành.
Thực phẩm dầu omega 3 như cá hồi, cá trích, cá thu, cá mòi.
Trái cây và rau củ quả có màu sẫm chẳng hạn như rau bina, cải xoăn, việt quất và dâu tây.
Một số thực phẩm bạn nên tránh bao gồm.
Hạn chế muối, dùng không quá 5 gam muối trong một ngày.
Tránh đồ ăn và đồ uống có đường.
Tránh đồ uống chứa caffeine.
Hạn chế thực phẩm chế biến sẵn và có nhiều chất béo như khoai tây chiên, gà rán, xúc xích, thịt sông khói.
Cần phải liên hệ với bác sĩ chuyên gia dinh dưỡng để được tư vấn về chế độ ăn uống lành mạnh.
Phù hợp với tình trạng bệnh của bạn.
Bạn không thể ngăn ngừa được phình mạch máu não.
Nhưng bạn có thể giảm nguy cơ phát triển phình động mạch máu não bằng cách.
Duy trì một lối sống lành mạnh.
Ăn một chế độ ăn uống lành mạnh.
Luyện tập thể dục thể thao đều đặn.
Duy trì cân nặng hợp lý.
Các trường hợp được bác sĩ tư vấn sẽ có một lối sống lành mạnh.
Bệnh nhân sẽ được khuyên không uống thuốc, không uống rượu bia.
Không để bị tăng huyết áp, mỡ máu cao, béo phì.
Không tránh thai bằng thuốc ngừa thai.
Vì sẽ làm tăng nguy cơ vỡ khối phình.
Vỡ phình mạch máu não là một tình trạng rất nghiêm trọng và nguy hiểm.
Đe dọa tính mạng và cần được điều trị đúng kịp thời.
Phình mạch máu não khổng lồ chiếm 20% trong tổng số phình mạch máu não.
Nếu không được xử trí kịp thời, nguy cơ vỡ cao lên tới 25%.